Năm 2020, chỉ số phát triển chính phủ điện tử của Việt Nam tăng hai bậc so với năm 2019.
Trong đó chỉ số hạ tầng viễn thông tăng 31 bậc, chỉ số nhân lực tăng 3 bậc.
Chỉ số dịch vụ trực tuyến giảm 22 bậc.
Tuy nhiên, vẫn còn những tồn tại chưa được khắc phục.
Đó là môi trường pháp lý của chính phủ điện tử vẫn chưa hoàn thiện.
Một số nghị định quan trọng vẫn chưa được ban hành.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chỉ rõ điều này tại cuộc họp trực tuyến.
Với Ủy ban Quốc gia về Chính phủ điện tử và một số bộ ngành địa phương vào sáng nay tại Hà Nội.
Thủ tướng chỉ rõ tỷ lệ dịch vụ công trực tuyến mức độ 4 vẫn còn thấp.
Nếu không có cách làm mới sẽ không thể đạt được mục tiêu 30% trong năm 2025.
Đến thời điểm hiện nay vẫn còn 8 bộ, 25 tỉnh có tỷ lệ mức độ dịch vụ công trực tuyến mức độ.

Số báo động đối với các bộ và các địa phương này.
Một số cơ sở dữ liệu quốc gia tạo nền tảng phát triển chính phủ điện tử vẫn chậm được triển khai.
Đặc biệt là cơ sở dữ liệu về dân cư, đất đai thì tiếp tục thúc đẩy để hoàn thành này.
Đến năm 25 ông mới công bố thì chậm quá, mà phải thúc đẩy mạnh mẽ hơn.
Cách làm công chí phải học hỏi thế nào chứ không đo thủ cọ đo vào rồi mỗi người một mảnh ghép vào lâu lắm công chí bằng cách nào.
Những cái áp dụng công nghệ nào để đo nhanh hơn mà không phải kéo dài đến hơn 5 năm nữa.
Có một cơ sở dữ liệu đất đai.
Mà đất đai là một cái thứ dữ liệu quan trọng để quản lý nhà nước, để mà sử dụng nguồn lực, để tất cả các thứ.
Vấn đề an toàn an ninh mạng thì tôi xin nói các đồng chí đã quan tâm nhưng mà chưa phải là đầu tư đúng mức.
Đầu tư cho an toàn an ninh mạng thường không đạt ngưỡng 10% ngân sách chi công nghệ thông tin.
Thủ tướng đề nghị cần triển khai ngay một số nhiệm vụ như thể chế chiến lược phát triển chính phủ điện tử.
Hướng tới 2021, hầu hết các dịch vụ công được cung cấp trực tuyến mức độ 4. Đây là mục tiêu rất là cao.
Thủ tướng yêu cầu hàng tháng Bộ Thông tin Truyền thông thống kê tỷ lệ cung cấp dịch vụ công trực tuyến mức độ 4 của từng bộ, từng tỉnh để triển khai.
Từ năm 2021, Chính phủ với sự tham mưu của các bộ, đặc biệt là Bộ Thông tin và Truyền thông, sẽ xếp hạng thứ tự chính phủ điện tử của 63 tỉnh thành trong cả nước để công bố công khai.